Theo hãng tin TASS, phát biểu tại trụ sở chiến dịch tranh cử của mình, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh đến những ưu tiên trong nhiệm kỳ mới sau khi ông giành được số phiếu ủng hộ cao nhất trong cuộc bầu cử tổng thống nước này.
Theo Tổng thống Putin, các nhiệm vụ chính cho sự phát triển đất nước đã được ông nêu ra trong thông điệp liên bang gần đây, nhưng ông nhắc lại rằng trước hết nước Nga cần giải quyết các vấn đề trong khuôn khổ chiến dịch quân sự đặc biệt, tăng cường khả năng phòng thủ và củng cố lực lượng vũ trang của đất nước.
Ông Putin cũng bày tỏ.
Tôi hy vọng về một nước Nga hùng mạnh, độc lập, có chủ quyền và kết quả bầu cử cho phép tôi cùng người dân Nga đạt được tất cả các mục tiêu đó.
Ông Putin cũng có phát biểu đầu tiên sau khi thắng cử về chiến sự ở Ukraine.
Ông cho biết lực lượng vũ trang Nga đạt được bước tiến hàng ngày ở Ukraine và đang giữ thế chủ động trên chiến trường.
Theo ông Putin, hoạt động tấn công của Ukraine không có tác dụng và ở một số hướng, binh sĩ Nga đang áp đảo kẻ thù.
Về quan hệ với phương Tây và nguy cơ xảy ra xung đột.
Trực tiếp giữa Nga và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông Putin cảnh báo về khả năng xảy ra chiến tranh thế giới thứ ba toàn diện, tuy nhiên không mong muốn kịch bản như vậy.
Tôi nghĩ rằng mọi thứ đều có thể xảy ra trong thế giới hiện đại.
Tôi đã nói và mọi người cũng đều thấy rõ rằng có thể xảy ra xung đột trực tiếp với NATO.
Và chỉ còn một bước nữa là dẫn đến Thế chiến thứ ba toàn diện.
Bình luận về cái chết của chính trị gia đối lập Alexei Navalny, ông Putin cho biết.
Vài ngày trước khi ông Navalny qua đời.
Các quan chức cấp cao của Nga đã đưa ra ý tưởng trao đổi chính trị gia đối lập lấy một số người Nga bị phương Tây giam giữ.
Sau khi Tổng thống Nga tái đắc cử, lãnh đạo nhiều nước trên thế giới như Cuba, Venezuela, Nicaragua, Bolivia, Tajikistan, Triều Tiên.
Đã gửi lời chúc mừng đến ông Putin.